Xin kính chào quý vị khán giả, mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin từ Sóc Trăng.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Danh Minh Quang, chú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố.
Từ năm 2020 đến nay, Danh Minh Quang thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video.
Và livestream có nội dung xuyên tạc, đưa thông tin sai sự thật về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính sách an sinh xã hội của địa phương, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Và làm mất ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hành vi của đối tượng diễn ra trong một thời gian dài, mang tính hệ thống, vi phạm luật an ninh mạng, đã bị xử lý vi phạm hành chính.
Nhưng vẫn ngoan cố không sửa đổi.
Một đường dây chuyên lập khống hồ sơ để trục lợi bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm y tế vừa bị triệt phá.
Đến nay, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can về hành vi gian lận bảo hiểm y tế.
Các đối tượng tham gia bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm thương mại không có bệnh, không có nhu cầu khám chữa bệnh.
Nhưng khi được các đối tượng cò mồi móc nối đến Bệnh viện Đa khoa Thái An để trục lợi bảo hiểm y tế.
Thì các đối tượng này đã cung cấp căn cước công dân và thẻ bảo hiểm y tế cho 5 điều dưỡng.
Nguyễn Thị Hằng, Đặng Thị Anh Tú, Lê Thị Anh Tâm, Lương Thị Bé, Trần Thị Huệ và bác sĩ Hoàng Đăng Thanh.
Đinh Thị Mỹ Dung của Bệnh viện Đa khoa Thái An để lập khống hồ sơ.
Khi thấy đủ số ngày lập hồ sơ bệnh án, điều dưỡng hành chính sẽ thông báo cho đối tượng có tên trong hồ sơ bệnh án.
Đến ký thủ tục và thanh toán viện phí theo hồ sơ bệnh án đã lập.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã lập khống 153 bộ hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt khoảng 2,3 tỷ đồng tiền bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm y tế.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa bàn giao nghi phạm cùng tăng vật trong vụ án giết người cho Công an tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều qua, Công an tỉnh Tiền Giang nhận thông tin trao đổi từ Công an tỉnh Bình Dương yêu cầu hỗ trợ chặn bắt đối tượng.
Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản đang trên đường bỏ trốn về hướng các tỉnh miền Tây.
Ngay lập tức, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang đã thành lập các tổ công tác tiến hành vây bắt.
Đến 7 giờ tối tại xã Điềm Hy, huyện Châu Thành, tổ công tác phát hiện đối tượng điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 1.
Đã ngay lập tức truy đuổi, khống chế, bắt giữ đối tượng cùng người phụ nữ đi chung trên xe mô tô.
Bước đầu đối tượng khai tên là Nguyễn Thành Thông, sinh năm 2000 và người phụ nữ đi cùng là Lê Thị Mỹ Anh, sinh năm 2006.
Cả hai đều trú tại xã Phú An, huyện Tân Phú, tỉnh An Giang.
Thời gian gần đây, tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đang có những diễn biến khá phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến hành vi giết người với tính chất mức độ ngày càng manh động, nguy hiểm.
Và để lại nhiều hậu quả nặng nề cho gia đình và xã hội. Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên.
Đây là Nguyễn Tuấn Kiệt, sinh năm 2004, trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Một đối tượng nghiện game bạo lực vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố, bắt giam.
Khi dùng cây đao dài gần 1 mét đâm chém nhiều nhát vào đầu lưng khiến một người đàn ông trú cùng địa phương tử vong.
Nếu trường hợp trên là ảnh hưởng bởi tâm lý bất ổn do game bạo lực, thì bốn thanh niên này can tội giết người.
Chỉ vì sự thiếu kiềm chế trong giải quyết mâu thuẫn đối với những người cùng trang lứa.
Tối ngày 11 tháng 7 năm 2022, Lâm Hoài Nam sinh năm 2005, Liên Thành Công sinh năm 2002.
Lê Văn Nam sinh năm 2001.
Và Võ Quang Đỉnh sinh năm 2002, cùng chú tại thành phố Bạc Liêu, xảy ra mâu thuẫn với hai thanh niên tại một quán cà phê.
Trên địa bàn khóm 4 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Khi hòa giải không thành, các đối tượng đã dùng dao tự chế mang theo chém liên tiếp khiến hai nạn nhân bị thương tích nặng.
Đây là hai trong số những vụ án giết người trong thời gian gần đây tại tỉnh Bạc Liêu mà các đối tượng phạm tội đều còn rất trẻ.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2023.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xảy ra 8 vụ án giết người liên quan 8 đối tượng.
Điều đáng nói là tính chất và mức độ hành vi của các đối tượng ngày càng manh động, nguy hiểm.
Trong khi nguyên nhân đôi khi chỉ là những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Thời gian qua thì cái tình hình tội phạm giết người trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu là có xu hướng tăng.
Trong 6 tháng đầu năm thì đã xảy ra 8 vụ giết người, tăng 2 vụ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên thì đa số các vụ án giết người đều xuất phát từ những cái nguyên nhân xã hội.
Tức là xuất phát từ những cái mâu thuẫn bộc phát trong quá trình sinh hoạt của người dân.
Điển hình như xảy ra hai cái vụ giết người do mâu thuẫn giữa các ngư phủ trên biển.
Rồi hai cái vụ giết người do người tâm thần gây ra.
Điều đáng mừng là trên địa bàn tỉnh do làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Cho nên là không xảy ra tình trạng các cái băng nhóm thanh toán lẫn nhau.
Cũng không có xảy ra cái tình trạng là đối tượng hình sự cộng cán sử dụng vũ khí nóng.
Gây ra những cái vụ trọng án.
Giết người là hành vi nguy hiểm cho xã hội, là tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Và dĩ nhiên, kẻ thù ác sẽ phải đối diện với những bản án thích đáng cho tội ác mà mình gây ra.
Trường hợp của Ngô Việt Em, sinh năm 1963, trú tại phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Cũng vừa lệnh án 10 năm tù về tội danh giết người.
Khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 6 năm 2000.
Trong quá trình nhậu với một người anh em kết nghĩa.
Việt Em đã nhắc lại mâu thuẫn trước đây.
Để rồi không kiềm chế mà dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân bị thương tích 38.
Sau khi gây án, đối tượng liên hệ với vợ, con rể, con nuôi và một số bạn bè thân thiết để bàn cách bỏ trốn.
Và cũng chính với hành vi này.
Bị cáo đã đẩy người thân bạn bè vào con đường phạm tội về hành vi che giấu tội phạm.
Rồi xỉn quá rồi không biết.
Như thế nào?
Đi đánh thì tội tầm bậy tầm bạ.
Tội phạm giết người đã bị trừng trị bằng những bản án thích đáng cho các hành vi nguy hiểm mà mình gây ra.
Điều này thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Trong điều tra xét xử đúng người đúng tội.
Đồng thời cũng là lời cảnh tỉnh răn đe cho toàn xã hội.
Nhất là những đối tượng có thói hành xử côn đồ, coi thường pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Hội, trú tại huyện Chợ Gạo.
Vì có liên quan đến hoạt động tín dụng đen và cưỡng đoạt tài sản.
Hội đã cho một thanh niên trú trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Vay trên 300 triệu đồng, lãi suất 10% một tháng.
Khi người vay mất khả năng chi trả, hội đe dọa gây áp lực buộc mẹ nạn nhân trả tiền thay.
Ngày hôm qua, Hội và bốn đối tượng hẹn gặp để nhận tiền thì bị phát hiện bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 10 triệu đồng và một dao xếp.
Khám xét nơi ở của Hội thu giữ thêm một số giấy tờ có liên quan đến việc cho vay và hung khí nguy hiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam hai vợ chồng Nguyễn Thanh Hải, Lương Thị Kiều Tiên.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Khưu Thị Hồng.
Đều trú tại phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội đánh bạc.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Khưu Thị Hồng đang thực hiện hành vi bán số lô số đề.
Tại hiện trường thu giữ 7 tờ giấy ghi các con số lô số đề, một điện thoại di động, gần 6 triệu đồng.
Và các vật dụng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hồng khai nhận bán số lô số đề cho nhiều người.
Và nạp phơi cho vợ chồng Nguyễn Thanh Hải, Lương Thị Kiều Tiên để hưởng hoa hồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải và Tiên tiếp tục thu giữ nhiều tăng vật và gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Tòa án Nhân dân huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn ngày hôm qua đã tổ chức xét xử lưu động vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo là Hoàng Thị Lỏi và Chu Văn Lo về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, do không đồng ý việc thực hiện thi công dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn.
Nên khoảng 7 giờ sáng ngày 18 tháng 4, Hoàng Thị Lỏi mang theo ba con dao cùng chai nhựa đựng dầu, đuốc.
Và các vật dụng khác đến khu vực thi công hăm dọa cản trở việc thi công.
Lực lượng công an xã nhanh chóng áp sát khống chế thì bất ngờ bị đối tượng dùng dao tấn công gây thương tích.
Đối với hai cán bộ công an. Tại phiên tòa, hai bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Lỏi 12 tháng tù giam.
Bị cáo Chu Văn Lo 6 tháng tù giam.